Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị và Tập đoàn Nguyễn Hoàng tổ chức lễ khánh thành.
Chính thức đưa vào hoạt động trường liên cấp hội nhập quốc tế iSchool Quảng Trị.
Ngôi trường thứ 13 của hệ thống trường hội nhập quốc tế iSchool.
Ngôi trường đưa vào hoạt động trước dịp kỷ niệm 30 năm tái lập tỉnh Quảng Trị.
Trường iSchool Quảng Trị có tổng diện tích gần 50.000 m hai.
Ngôi trường được thiết kế hiện đại, không gian xanh thân thiện với môi trường.
Tổng vốn đầu tư hơn 250 tỷ đồng.
Với mô hình giáo dục ưu việt, chương trình học của iSchool Quảng Trị được thiết kế riêng biệt.
Nhằm hướng tới sự phát huy tối đa tiềm năng của từng học sinh, trường liên cấp hội nhập quốc tế iSchool Quảng Trị.
Đi vào hoạt động sẽ góp phần đa dạng hóa các loại hình đào tạo.
Đây là dự án có quy mô lớn trong lĩnh vực giáo dục, là mô hình giáo dục chất lượng cao.
Ngôi trường sẽ tạo điều kiện tốt nhất cho các em học tập và cũng như đào tạo nguồn nhân lực cao cho địa phương và khu vực.